Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội biên phòng Nghệ An cho biết đơn vị vừa phối hợp với các cơ quan chức năng.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ hơn 4 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó tại khu vực bản Trường Sơn, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng đồn biên phòng bắt giữ đối tượng Lý Bá Đồng sinh năm 1980.
trú tại xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn về hành vi tàng trữ trái phép ma túy tổng hợp.
Tại hiện trường, lực lượng phối hợp thu giữ 26 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục khám xét nhà của đối tượng, thu giữ thêm 4.200 viên ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng tự chế và một số tăng vật liên quan khác.
Lý Bá Đồng khai nhận là mua số ma túy trên từ bên kia biên giới mang về.
Vừa sử dụng vừa bán lại kiếm lời.